lương văn hải nguyên phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh bình thuận
Thuận, Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Và Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Năm bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí liên quan đến việc giao hơn 92.000 m2 đất của ba lô đất số 18, 19, 20.
Thuộc dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 vào năm hai nghìn hai mươi.
Nhưng lại áp giá đất năm 2013, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 70 tỷ đồng.
Đấu tranh mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Do đối tượng Ngô Văn Tới ở quận Hoàng Mai, Hà Nội cầm đầu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt đối tượng Phạm Hùng ở quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Theo hồ sơ vụ việc, khoảng tháng 5 năm 2021, một người phụ nữ ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Có một tàu cát bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Qua người quen giới thiệu, người này có biết Ngô Văn Tới.
Sau đó tới giới thiệu là bản thân có nhiều mối quan hệ có thể lấy được tàu đang bị tạm giữ ra trước thời hạn.
Do tin tưởng, người phụ nữ này đã đưa cho tới 1 tỷ đồng để lo việc.
Sau khi nhận tiền, đối tượng Tới đưa cho đối tượng Hùng 700 triệu đồng, còn mình lấy 300 triệu đồng.
Ngay sau khi nghe tin tới bị bắt, đối tượng Hùng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú và đã bị bắt vào ngày hôm qua 11 tháng 2.
Từng có 3 tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Thế nhưng vẫn liên tục gây ra hàng loạt vụ trộm cắp khác.
Đặng Quốc Thành, chú tại huyện Mơ Rắc, tỉnh Đắk Lắk đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ.
Vào ngày 28 tháng 1, Thành mang theo kìm cộng lực vam phá khóa đón xe khách từ tỉnh Đắk đến tỉnh Đắk Nông.
Đột nhập vào một nhà người dân ở xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song để lấy cắp một xe máy.
Sau đó Thành điều khiển chiếc xe về Đắk Lắk, tiếp tục dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa một nhà dân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp ba máy tính sách tay.
Đến ngày 8 tháng 2, Thanh tiếp tục điều khiển chiếc xe máy đã trộm ở đến thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đột nhập vào nhà dân, lấy tiếp một xe máy và một chiếc máy tính xách tay, rồi đưa toàn bộ tài sản trộm cắp được về nhà mình ở Đắk Lắk cất giấu.
Ngày mười tháng 2, Thành tháo biển số chiếc xe máy trộm ở Đắk Nông lắp vào chiếc xe máy khác để đi bán hai chiếc máy tính trộm cắp.
Thì bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Thay vì giải quyết bình tĩnh, ôn hòa khi xảy ra va chạm giao thông thì không ít lái xe lại thích dùng bạo lực, nắm đấm để nói chuyện.
Và từ những ứng xử thiếu văn hóa giao thông này đã dẫn đến nhiều hậu quả đáng tiếc và hệ lụy lâu dài cho gia đình và xã hội.
Khi người thì thiệt mạng, còn kẻ thì vào tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với ba bị can.
Vũ Văn Lực, Nguyễn Thành Sang, Bùi Thế Quang, cùng chú tại huyện Việt Yên về các hành vi giết người và che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày 3 tháng 2, khi đang trên đường đi chúc Tết.
Xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Sau va chạm, hai bên xảy ra xô xát, đánh nhau. Đối tượng Vũ Văn Lực đã dùng dao nhọn mang sẵn trên người.
Đâm liên tiếp khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Em thấy ở trên mạng có hình hổ mới đẹp thì em thích, em đặt về.
Thì khi em đặt về thì em nhận được thì em có dở em kiểm tra thì có thấy con dao ở bên trong.
Nhưng mà xong rồi em vẫn thích, em vẫn tiếp tục sử dụng hàng ngày em đeo và.
Sau đến lúc xảy ra sự việc thì em mới nhớ ra là em mới sử dụng cái con dao ở trong cái mặt thắt lưng đấy.
Em thấy mình thực sự là sai, có lỗi.
Bố mẹ, có lỗi với tất cả mọi người, có lỗi với tất cả cộng đồng mà em thấy hành vi của mình là sai.
Hay vụ việc tại tỉnh An Giang mới đây cũng gây phẫn nộ trong dư luận.
Chỉ từ một va chạm nhẹ khi tham gia giao thông, Nguyễn Thành Huy, sinh năm 1997, ngụ phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu.
Đã dùng chân đạp vào xe đối diện làm nạn nhân ngã và vào trụ điện khiến nạn nhân chết tại hiện trường.
Còn người ngồi sau tử vong khi được đi cấp cứu tại bệnh viện. Tình trạng bạo lực sau khi va chạm giao thông diễn ra khá phổ biến trong thời gian qua, chửi bới, xông vào đánh nhau và thậm chí gây nên án mạng. Thì rõ ràng đây là một cái hiện.
tình trạng bạo lực sau khi va chạm giao thông diễn ra khá phổ biến
trong thời gian qua thủy bới sông vào đánh nhau và thậm chí gây nên án mạng
Ở góc độ pháp luật, luật sư Đặng Văn Cường, Văn phòng luật sư chính pháp cho biết.
Một trong những yếu tố gây nên xung đột sau va chạm là ai cũng muốn trở thành người phán xử.
Trong khi thực tế, theo quy định, họ không có chức năng nhiệm vụ đó.
Những hành vi như vậy tùy vào tính chất mức độ có thể bị phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp mà cố ý gây thương tích mà có tỷ lệ thương tích từ 11% trở lên.
Hoặc là dưới 11% nhưng mà hành vi có tính chất côn đồ thì cái người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội cố ý gây thương tích theo quy định tại điều 134 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái hình phạt cao nhất có thể tù chung thân đối với hành vi gây thương tích.
Thế còn trường hợp mà hành vi dẫn đến hậu quả chết người hoặc là hành vi nhằm mục đích.
Là sát hại nạn nhân dẫn hậu quả nạn nhân có thể là tử vong, có thể là không tử vong.
Được cấp cứu kịp thời thì còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội giết người theo quy định tại điều 123 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Chúng ta cần tuân thủ pháp luật khi tham gia giao thông.
Nếu có va chạm, đặc biệt là chỉ va chạm nhẹ thì phải hết sức bình tĩnh để xử lý tình huống.
Có như vậy chúng ta mới có thể hy vọng xây dựng được môi trường giao thông an toàn, văn minh, hiện đại.
Tiếp tục với thông tin từ Sóc Trăng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng.
Vừa triệt phá một tụ điểm đá gà ăn tiền, bắt quả tang 32 đối tượng.
Qua công tác nắm tình hình và từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Khoảng 12 giờ trưa nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang 32 đối tượng.
Đang tham gia đá gà ăn tiền tại khu đất trống ở xã An Ninh, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ tang vật gồm 6 con gà đá.
Điện thoại di động, số tiền trên 93 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền khác cũng đã được công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai triệt phá tại một khu dãy với 10 đối tượng tham gia.
10 đối tượng bị bắt quả tang đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại khu vực dãy điều ở xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn.
48 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Ngoài ra còn có 9 điện thoại di động, 11 xe máy ô tô cùng các phương tiện đánh bạc là 8 con gà đá.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, theo thống kê của Bộ Y tế, đến nay thì cả nước đã có 53 tỉnh thành phố.
Có tỷ lệ bao phủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín trên 90%, còn 10 tỉnh bao phủ mũi hai dưới 90%.
Tính đến hết ngày 11 tháng 2, số liều vaccine phòng COVID-19 tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Ở nước ta là 168,5 triệu liều, trong đó mũi 1 gần 70,7 triệu liều, mũi 2 trên 68,1 triệu liều.
mũi hai trên sáu mươi tám một triệu liều
1,5 triệu liều và mũi 3 trên 18,1 triệu liều.
Ba tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%, 10 tỉnh thành phố còn lại có tỷ lệ bao phủ mũi 2.
Từ 82 đến dưới 90.
Về công tác tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, số mũi vaccine đã thực hiện là gần 16,5 triệu liều.
Hiện 40 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%, 14 tỉnh thành phố từ 80 đến dưới 90%.
Và 9 tỉnh thành phố từ 57.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương tập trung đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thần tốc mùa xuân năm 2022, ra soát tiêm vết các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đầy đủ liều vaccine, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Cập nhật cấp độ dịch của Bộ Y tế đến 12 giờ ngày hôm nay cho thấy số tỉnh, thành phố vùng xanh, tức là cấp độ 1 về dịch COVID-19.
vẫn là bốn mươi tám triệu
Tám địa phương, 15 tỉnh thành phố còn lại là vùng vàng cấp độ 2 và hiện cả nước không còn tỉnh thành phố nào vùng cam và vùng đỏ.
Tại Hà Nội thì tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 nặng và tỷ lệ tử vong vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Đối với các địa phương có các sự kiện được phép mở cửa trở lại như Chùa Hương, huyện Mỹ Đức.
Cần tuyên truyền người dân thực hiện nghiêm 5K, các quận huyện thị xã có tỷ lệ F cao.
Cần xây dựng kế hoạch kịp thời để tránh tình trạng quá tải ở các tuyến điều trị.
Tăng cường giám sát, mở rộng xét nghiệm tầm soát đối với các đối tượng nguy cơ cao.
Ngoài ra, đẩy mạnh tiêm chủng đối với các đối tượng chưa tiêm hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Triển khai hiệu quả chăm sóc F tại nhà, các túi thuốc điều trị F.
Với phương châm bảo đảm an toàn cho học sinh, các trường vừa tổ chức học trực tiếp lẫn trực tuyến.
Đối với những lớp có học sinh f.
Về lộ trình cho học sinh của các quận từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường học.
Căn cứ vào tình hình thực tế, Sở Giáo dục và Đào tạo tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho học sinh đi học trở lại từ ngày 21 tháng 2 tới, còn học sinh mầm non tiếp tục tạm nghỉ.
Với thời gian dài kỷ lục 9 ngày, từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 2.
Chương trình do Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương và Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội phối hợp tổ chức.
Ngoài các điểm hiến máu đã được quen thuộc như là tại viện và 3 điểm hiến máu cố định.
Thì lễ hội Xuân Hồng năm nay còn được tổ chức điểm hiến máu thứ năm là nhà văn hóa huyện Gia Lâm.
Trong 3 ngày từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 2.
Từ ngày đủ tuổi hiến máu tình nguyện, em Nguyễn Thùy Linh đã đăng ký hiến máu hai lần.
Nhưng đều không đủ điều kiện vì huyết áp thấp.
Trong lễ hội Xuân Hồng lần này.
Linh lại đăng ký hiến máu với niềm tin rằng mình cứ kiên trì rèn luyện sức khỏe.
Nhất định sẽ trao gửi được giọt máu đào cho những người bệnh đang cần máu điều trị.
Bản thân cứ thôi thúc là ừ thì cứ đi thử lại thôi, biết đâu sức khỏe mình nó lại tốt hơn.
Từ lúc mà ở dưới sảnh kìa mà đo huyết áp xong rồi em có hỏi cái anh đo là.
Thế của em được chưa? Được rồi. Trời ơi, kiểu em muốn hét.
Thật sự là không phải.
Quá đâu nhưng mà kiểu lúc ý cảm thấy nó háo hức mà nó vui ạ.
Mặc dù thời tiết đang rét đậm, thế nhưng tại khu vực hiến máu của Viện Huyết học Truyền máu Trung.
Rất đông người dân từ sinh viên, công chức đến người lao động đến hiến máu tình nguyện bởi họ.
Nhận thức được ý nghĩa của những giọt máu cho đi sẽ là sinh mệnh của người thân hoặc bất cứ ai trong.
Cuộc đời này. Có thông báo là ở trung tâm đang thiếu máu thì em nghĩ là hoạt động.
Tốt, với thứ hai là để muốn kiểm tra sức khỏe của bản thân. Em nghĩ là.
ở trung tâm đang thiếu máu công trình thì em nghĩ là hoạt động tốt với thay là để kiểm tra sức khỏe của bản thân

Ngày Tết Nguyên đán vừa qua, ngày nào chúng tôi cũng có khoảng độ 170 người đến hiến máu toàn phần và hiến tiểu cầu.
Vì vậy mà trong 9 ngày nghỉ lễ, mặc dù là chúng ta nghỉ lễ nhưng chúng tôi cũng tiếp nhận được gần 1.000 đơn vị máu toàn phần.
Và trong đó có khoảng độ cộng thêm với cả khoảng độ 600 đơn vị khối tiểu cầu gạn tách từ một người cho.
Và chính vì cái lý do đó cho nên là trong cái dịp Tết vừa qua là hoàn toàn chúng ta rất là chủ động về cái nguồn máu cũng như là chế phẩm.
Theo ban tổ chức, trong hành trình 14 năm liên tục trao đời sự sống, lễ hội Xuân Hồng đã tiếp nhận gần 92.000 đơn vị máu.
Một con số biết nói, thể hiện tinh thần tương thân tương ái tốt đẹp từ ngàn đời nay của dân tộc Việt Nam.
Lễ hội Xuân Hồng 2022 dự kiến tiếp nhận khoảng 7.000 đơn vị máu với khoảng 10.000 lượt người tham gia.
Hiện nay thì trong kho máu còn khoảng độ 3.300 đơn vị máu.
Thì nếu mà chúng tôi cứ tiếp nhận như những cái ngày vừa qua ấy, thì sẽ bị thiếu hụt trung bình mỗi một tuần là khoảng độ hơn 2.000 đơn vị máu.
Và như vậy thì chỉ trong vòng khoảng độ 2 tuần thôi thì trong kho sẽ không còn đơn vị nào.
Vì vậy mà.
Hiện nay thì với cái việc mà chúng ta triển khai lễ hội Xuân Hồng thì chúng tôi hy vọng rằng là chúng ta sẽ tiếp nhận được trong cái tuần sắp tới.
Như là những cái tuần trước đây mà chúng ta đã làm ở những cái ngày bình thường là khoảng độ 7.000 cho đến 10.000 đơn vị máu.
Tại lễ hội Xuân Hồng, người hiến máu sẽ thực hiện quy trình hiến máu trong điều kiện kiểm soát dịch bệnh theo quy định 5K của Bộ Y tế.
Người hiến máu có thể đăng ký lịch trước qua link hoặc qua app hiến máu.
Để được hỗ trợ tốt hơn.
Lễ hội Xuân Hồng lần thứ 15 diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nhiều phức tạp.
Nhưng chắc chắn mong muốn được sẻ chia, hạnh phúc khi làm việc thiện.
Sẽ giúp cộng đồng vơi bớt ngần ngại để sẵn sàng tham gia hiến máu.
Tiếp theo mời quý vị cùng cập nhật các tin tức khác trong bản tin nhịp sống 24/7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết đơn vị vừa bắt giữ 3 vụ vận chuyển hàng lậu chỉ trong một đêm.
Tăng vật thu được là 7 gói thuốc lá ngoại các loại.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước phối hợp cùng đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng Đồng Tháp cùng các lực lượng chức năng tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Khi đến địa phận khu vực cầu Nam Hăng thuộc ấp 3 xã Thường Phước 1 huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện một nhóm đối tượng đang tập.
Kết các bao tải bên bờ sông, nhận định đây là nhóm đối tượng đang vận chuyển hàng lậu vào nội địa để tiêu thụ.
Tổ công tác tiến hành vây bắt.
Các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa, lợi dụng đêm tối chạy thoát, kiểm tra các bao hàng bị bỏ lại.
Tổ công tác phát hiện và thu giữ 5 gói thuốc lá ngoại trị giá hàng hóa trên 100 triệu đồng.
Cùng thời điểm, tổ công tác của chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch Covid-19 số 1.
Của đồn biên phòng Cầu Muốn làm nhiệm vụ tại khu vực ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Đã phát hiện và ngăn chặn hai vụ vận chuyển hàng lậu, thu giữ 2.000 gói thuốc lá ngoại các loại.
Hiện các đơn vị của Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tang vật.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lễ hội rằm tháng Giêng được tổ chức hàng năm tại thành phố Thủ Dầu Một.
Từ lâu đã trở thành lễ hội truyền thống của tỉnh Bình Dương, thu hút hàng triệu du khách thập phương đến hành hương.
Lực lượng công an, chính quyền cùng ban trị sự Miếu Bà Thiên Hậu đã triển khai kế hoạch.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự và đặc biệt là công tác phòng chống dịch cho người dân đi chơi lễ.
Ghi nhận trong những ngày đầu năm mới tại miếu Bà Thiên Hậu, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu.
Mỗi ngày có hàng ngàn du khách thập phương tới tham quan và đi lễ.
Tuy nhiên, không có hiện tượng người dân chen lấn sô đẩy.
Mặc dù năm nay do tình hình dịch bệnh, Ban trị sự Miếu Bà Thiên Hậu quyết định không tổ chức lễ đưa rước cụ bà.
Theo cái phong tục cổ truyền vào ngày rằm tháng Giêng, nhưng không gì đó mà ban chỉ đạo lễ hội.
Cũng như là ban trị sự Miếu Bà Thiên Hậu mình mà chủ quan, nhưng mà vẫn lên kế hoạch rất là chặt chẽ.
Về cái công tác phòng chống dịch thì lắp đặt cái hệ thống wifi phủ rộng toàn khu vực.
Để phục vụ cho du khách, người dân khi đến.
Tự quét mã QR khai báo điện tử. Lực lượng công an đã tập trung nắm tình hình phòng chống các loại tội phạm lợi dụng lễ hội.
Để gây án như cướp giật, móc túi, trộm cắp tài sản, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa cháy nổ.
Công an phường đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường xây dựng các kế hoạch, phương án.
Để huy động các lực lượng trị an cơ sở nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Xây dựng kế hoạch phối hợp và phương án phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự phường Phú Cường.
Để huy động lực lượng nhằm đảm bảo lực lượng để xử lý kịp thời các vụ việc xảy ra.
Tuần tra đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Để đảm bảo an toàn cho du khách cũng như giữ gìn nét văn minh trong mùa lễ hội.
Ban tổ chức lễ hội rằm tháng Giêng tỉnh Bình Dương đã tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cho du khách thập phương và người dân. Vô chùa rồi cái có cũng sắp xếp ai cũng đi có cái thứ tự rồi cũng có giữ cái khoảng cách. Đó. Là để vô cúng đồ ở đây rất phục vụ rất là tốt. Trật tự tại khu vực chùa Bà được rất là.
Đảm bảo về mặt trật tự kể cả giao thông rồi tất cả mọi cho du khách. Đến với lễ hội, người dân không chỉ đáp ứng nhu cầu tâm linh, cầu phúc lộc bình an.
Mà còn chú trọng yếu tố tham quan du lịch, tạo không khí phấn khởi vững tin.
để bước vào công tác
Công việc của năm mới với niềm tin và hy vọng thuận lợi, thành công hơn.
Do đó, việc đảm bảo an ninh trật tự để lễ hội diễn ra một cách văn minh an toàn.
Để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Luôn được chính quyền, lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Một băng cướp nhí gồm 8 đối tượng gây án liên tỉnh với thủ đoạn manh động liều lĩnh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm bắt nóng sau chưa đầy 24 giờ.
Chiến công đầu năm mới này là sự phối hợp chặt chẽ.
Nhịp nhàng của Cục Cảnh sát Hình sự cùng với công an các tỉnh giáp ranh.
Trong công tác điều tra truy xét.
Ngày 12 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị vừa bắt gọn băng cướp nhí gồm 8 đối tượng gây án cực kỳ manh động, liều lĩnh.
Do Trung Chí Phong sinh năm 2005 và Từ Tấn Phú sinh năm 2004 cầm đầu.
Đối tượng bọn chúng nhắm tới là người điều khiển xe máy đi một mình.
Hoặc lưu thông trên những đoạn đường tối vắng.
Với phương thức thủ đoạn manh động, quyết cướp cho được tài sản.
Đầu tiên khi phát hiện nạn nhân, bọn chúng ép xe nạn nhân rồi dùng dao tấn công tới tấp.
Cho đến khi cướp được tài sản và xe máy.
Phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an huyện Nhà Bè, công an huyện Bình Chánh.
Tiến hành điều tra xác minh truy tìm đối tượng gây án, khẩn trương triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ kết hợp cùng nhiều mũi ra quân.
Chưa đầy 24 giờ sau, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cùng các đơn vị phối hợp.
Đã bắt được một số đối tượng trong băng cướp.
Ngoài ra, phòng cảnh sát hình sự cũng đã bắt giữ đối tượng tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có để xử lý nghiêm theo pháp luật.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Sáng nay ngày 12 tháng 2, các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Đã đồng loạt ra quân kiểm tra, xử lý xe cơ giới không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Xe cũ nát, xe tự chế trên địa bàn. Đây là những xe có nguy cơ cao gây tai nạn giao thông.
Ghi nhận tại buổi kiểm tra xử lý xe cũ nát, xe tự chế, xe cơ giới không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Của trạm cảnh sát giao thông Đa Phước ở gần ngã tư quốc lộ 50 và đường Nguyễn Văn Linh.
Chỉ chưa đầy một giờ đồng hồ đã phát hiện hàng chục trường hợp vi phạm.
Phần lớn các xe bị cảnh sát giao thông kiểm tra chở theo hàng hóa cồng kềnh, xe cũ nát.
Xe tự chế, xe cơi nới. Qua kiểm tra, các tài xế phần lớn không xuất trình được giấy đăng ký xe.
Giấy phép lái xe. Các xe máy này không có gương chiếu hậu, không có đèn xe, không có biển số.
Thay đổi kết cấu. Trong đó có trường hợp chạy xe máy chở hàng cồng kềnh.
Cụ thể phạt vì xe máy không đảm bảo an toàn kỹ thuật khi lưu thông và các vật cồng kềnh dài khoảng 5 mét.
Cùng thời điểm trên, nhiều đơn vị của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tp hcm như đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn, đội cảnh sát giao thông Tân Túc.
Cũng tiến hành tuần tra kiểm soát xử lý xe cơ giới không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn.
Xe cũ nát, xe tự chế ở các tuyến đường trọng điểm luôn có lượng đông đúc phương tiện đi lại.
Sở Công Thương Tp Hcm cho biết tỷ lệ người lao động quay trở lại làm việc tại các doanh nghiệp trên địa bàn.
Sau dịp Tết Nguyên đán cao kỷ lục với mức trên 96.
Tại nhiều doanh nghiệp, 100% người lao động đã quay lại sản xuất.
Khối Hiệp hội Cơ khí điện cho rằng đây là năm mà sau Tết có số lượng người lao động quay lại làm việc cao nhất.
So với những năm dịch chưa xảy ra.
Lãnh đạo các khu công nghiệp trên địa bàn thông tin, tỷ lệ công nhân quay lại làm việc sau dịp nghỉ lễ đạt trên 96.
Trong khi các năm trước thường đạt dưới 90%.
Ngoài ra, sự hồi phục mạnh mẽ của nền kinh tế thành phố còn được thể hiện qua lượng đơn hàng mà doanh nghiệp trong các ngành nghề.
Trong tháng đầu năm nay, số lượng doanh nghiệp đăng ký.
Thành lập mới và hoạt động trở lại trên địa bàn cao hơn cùng kỳ năm ngoái lần lượt 25% và 36.
Trong khi số lượng doanh nghiệp giải thể giảm khoảng 8%.
Hiện hầu hết doanh nghiệp sản xuất công nghiệp đã hoạt động trở lại sau thời gian dài gián đoạn vì dịch bệnh.
Và tăng tốc các hoạt động sản xuất với công suất đạt trên 95%.
Trên 99% doanh nghiệp tại các khu công nghiệp đều hoạt động trở lại và tỷ lệ này tại khu công nghệ cao là 100%.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính và Trật tự xã hội Công an tp Hcm.
Toàn thành phố còn khoảng 8% công dân từ đủ 14 tuổi trở lên chưa đi làm căn cước công dân gắn chip.
Trong số đó đang có một số lượng người dân trở về từ nước ngoài sau thời gian bị kẹt lại do dịch Covid-19.
Và hiện công an tp Hcm đang đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước mới cho những đối tượng này.
Đến thời điểm này, Công an tp Hcm đã tiếp nhận gần 5,3 triệu lượt hồ sơ nhân khẩu trong diện cấp căn cước công dân chip.
Đạt khoảng 92%, 8% còn lại nằm trong diện những người đi từ nước ngoài chưa về.
Hoặc vừa về, người bệnh cách ly hoặc điều trị covid mười chín chưa đến làm thủ tục.
Hiện dữ liệu quốc gia về dân cư đã sẵn sàng, người thường trú tại tp hcm khi tới các điểm làm căn cước.
Chỉ cần khai đúng tên tuổi, địa chỉ là có thể hoàn tất thủ tục.
Đối với công dân tạm trú, chỉ cần mang theo một trong ba loại giấy tờ sau: chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu hoặc giấy khai sinh.
Đối với người còn quốc tịch Việt Nam từ nước ngoài trở về tp hcm rơi vào một trong hai trường hợp trên.
Đều được tạo điều kiện làm thủ tục cấp căn cước công dân chip.
Hệ thống quốc gia về dữ liệu quốc gia về dân cư thì tới thời điểm hiện tại thì các cái hệ thống đã sẵn sàng.
Và chúng tôi thực hiện cái cấp căn cước công dân thông qua hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cho nên cái thủ tục cũng như là cái thời gian để cấp căn cước công dân rất là thuận lợi và nhanh chóng.
Những trường hợp người dân, một là bị cách ly Covid, hai là đi nước ngoài về mà chưa thu nhận được.
Hồ sơ căn cước.
Căn cước công dân thì lưu ý là người dân, một là đối với cả người dân có hộ khẩu thường trú trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đến các điểm thu nhận hồ sơ căn cước công dân ở 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức để khai nhận về thông tin công dân hiện tại đang thường trú.
Cán bộ sẽ trích xuất ở trên phần mềm dữ liệu quốc gia về dân cư, đồng thời tiến hành cấp căn cước công dân cho người dân thường trú.
Vừa trở về từ Úc sau nhiều tháng kẹt lại quốc gia này vì dịch Covid-19 bùng phát kéo dài.
Chị Dương Thị Bích Loan đã tranh thủ đi làm thủ tục xin cấp căn cước công dân gắn chip.
Tại đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận 1, chị Loan chỉ mất ít giây cho công đoạn khai báo danh tính.
Dữ liệu quốc gia về dân cư có sẵn trong hệ thống đã cho đầy đủ thông tin của chị một cách nhanh chóng, chính xác.
Trước đó, dữ liệu này đã được cơ quan chức năng thu thập và xác minh.
Những tiện ích trong căn cước gắn chip mới chính là lý do khiến chị phải đi làm ngay khi về nước. Có con chip thì nó.
Rất là thuận lợi bởi vì giống như ở nước ngoài á, tất cả mọi cái nó có con chip hết. Ví dụ như trường hợp mình đi đến đâu cũng vậy, khi mình đút, mình đưa cái thẻ đó vô hệ thống máy là nó có thể mọi thông tin cá nhân của mình lên là tất cả các hệ thống ở Úc.
Ví dụ như chị đi du lịch ở Úc thì chị thấy là người ta có thể biết về mình rất là rõ mà mình không cần xuất trình nhiều giấy tờ.
Cho nên chị nghĩ Việt Nam mình cũng nên có những cái cải tiến như vậy thì chị nghĩ rất là tiện dụng cho người dân.
Đi đâu không cần phải mang nhiều giấy tờ, có khi chỉ cần một cái thẻ căn cước công dân là có thể sử dụng được trên nhiều cái dịch vụ.
Giống như Việt Nam mình sau này làm kiểu Singapore tiện.
Thí dụ như chỉ cần một cái thẻ này thôi mà đi về đó, mình đi nước ngoài về đâu cần phải dùng passport, mình dùng cái này mình đi vào cũng được.
Hoặc là trong passport nó cũng có scan thì nó ident chung với cái ident này cũng tốt.
Như tụi chị đi là tụi chị cứ đi, cứ scan scan khỏi phải phiền, trong đó có đầy đủ hết các thông tin từ bảo hiểm cho đến sức khỏe cho đến tất tất cả nó nằm ở trong một cái app.
Đại diện phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an thành phố.
Chí Minh khuyến nghị những công dân Việt Nam vừa về từ nước ngoài cũng như người dân cư trú tại thành phố mà chưa đi làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip.
Cần chủ động, nhanh chóng tới các đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an các quận quyện và thành phố Thủ Đức để được hỗ trợ giải quyết.